Sáng nay 24 tháng 9 tại tỉnh Đắk Lắk, Ban chỉ đạo đề án tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật của Bộ Quốc phòng.
Tổ chức họp rút kinh nghiệm về công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới.
Các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và phòng ngừa giảm thiểu di cư tự do, tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Phát biểu tại hội nghị, đại diện Ban Thường trực Ban chỉ đạo đề án đã đánh giá cao việc triển khai thực hiện đề án.
Trên các địa bàn miền Trung Tây Nguyên, giúp nhân dân khu vực biên giới nâng cao nhận thức về chấp hành pháp luật.
Nhất là luật biên giới quốc gia, luật hôn nhân và gia đình, luật bình đẳng giới, luật phòng chống bạo lực gia đình.
Với đường biên giới dài hơn 1.000 km tiếp giáp với Lào và Campuchia, gồm 6 tỉnh biên giới.
Các tỉnh miền Trung Tây Nguyên có nhiều bà con dân tộc thiểu số sinh sống.
Sau hơn 2 năm triển khai, thực hiện nghiêm túc, đạt hiệu quả cao, đề án tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật của Bộ Quốc phòng, cấp ủy chính quyền địa phương.
Đã giúp bà con nhân dân khu vực biên giới nâng cao nhận thức, hủy bỏ nhiều phong tục tập quán lạc hậu.
Ngăn chặn tình trạng di cư tự do, tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Và chủ động đấu tranh có hiệu quả với các thông tin sai trái, xuyên tạc của các thế lực thù địch và các loại tội phạm trên khu vực biên giới.